Thưa quý vị, vào chiều ngày hôm qua tại phiên tòa xét xử nguyên Thứ trưởng Bộ Y tế Trương Quốc Cường.
Và đồng phạm buôn bán hàng giả là thuốc chữa bệnh. Đại diện Viện Kiểm sát đã trình bày bản luận tội.
Và đề nghị mức án đối với từng bị cáo, trong đó bị cáo Trương Quốc Cường bị đề nghị mức án.
Từ 7 đến 8 năm tù về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Cùng tội danh thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng, cấp phó của bị cáo Cường là Nguyễn Việt Hùng.
Bị đề nghị từ 3 đến 4 năm tù. Lê Đình Thanh, cán bộ Cục Hải quan tp Hồ Chí Minh từ 2 đến 3 năm tù.
Phạm Hồng Châu, nguyên trưởng phòng đăng ký thuốc, Cục Quản lý Dược, bị đề nghị từ 7 đến 8 năm tù.
Nguyễn Thị Thủy, nguyên Phó trưởng phòng quản lý giá thuốc, Cục Quản lý Dược, từ 4 đến 5 năm tù.
Cùng về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Đối với nhóm 9 bị cáo bị truy tố về tội buôn bán hàng giả là thuốc chữa bệnh.
Đại diện Viện Kiểm sát đề nghị tòa tuyên phạt Nguyễn Minh Hùng, Tổng Giám đốc công ty VN Pharma 20 năm tù.
Tổng hợp với bản án 17 năm tù của bản án trước, hình phạt chung đối với bị cáo Hùng là 30 năm tù.
Võ Mạnh Cường, nguyên giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại hàng hải quốc tế HNC.
Bị đề nghị 20 năm tù. Tổng hợp với bản án 20 năm tù của bản án trước, hình phạt chung đối với bị cáo Cường là 30 năm tù.
Các bị cáo còn lại bị đề nghị mức án từ 8 đến 30 năm tù.
Hành vi của các bị cáo là nguy hiểm cho xã hội.
Các bị cáo Phạm Hồng Châu, Nguyễn Thị Thu Thủy đã vì động cơ cá nhân đã làm trái công vụ.
Các bị cáo Trương Quốc Cường, Nguyễn Việt Hùng và Lê Đình Thanh đã thiếu trách nhiệm.
Đã thực hiện không đúng, không đầy đủ chức trách nhiệm vụ được giao, gây hậu quả rất nghiêm trọng, đặc biệt nghiêm trọng.
Hành vi của các bị cáo cần phải được xử lý bằng mức hình phạt nghiêm khắc để phòng ngừa chung.
Trong vụ án này, bị cáo Trương Quốc Cường đã thực hiện không đúng, không đầy đủ trách nhiệm được giao.
Thiếu giám sát, kiểm tra, kiểm soát hoạt động của nhóm chuyên gia thẩm định và bộ phận thường trực đăng ký thuốc.
Đồng ý xét duyệt cấp số đăng ký thuốc trong khi hồ sơ không đủ điều kiện cấp.
Dẫn đến hậu quả 6 trên 7 loại thuốc giả nhãn mác Health 2000 được nhập khẩu và tiêu thụ tại Việt Nam với giá trị hơn